Giám đốc Cảnh sát quốc gia Malaysia vừa cho biết nước này đã bắt đầu tập trung những người nhập cư bất hợp pháp vào những cơ sở tạm giữ nhằm ngăn chặn sự lây lan của đại dịch COVID-19.
Thông báo này thì được đưa ra sau khi hơn 700 người nhập cư không có giấy tờ hợp pháp đã bị bắt giữ ở thủ đô Kuala Lumpur.
Malaysia sẽ tiến hành xét nghiệm hàng loạt đối với người nhập cư bất hợp pháp nhằm phát hiện virus SARS-CoV-2.
Quan chức y tế Malaysia cũng cho hay giới chức sẽ bảo vệ người nhập cư bất chấp tình trạng pháp lý của họ, hoặc thậm chí họ đang bị giam giữ hay ở trong các trung tâm cho người nhập cư bất hợp pháp.
Chiến dịch truy quét lần này nhằm ngăn chặn những người nhập cư trái phép di chuyển sang các khu vực khác giữa lúc chính phủ đã áp dụng lệnh hạn chế đi lại để ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh COVID-19.